Tại tỉnh Bình Định, tình trạng các hộ dân vi phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp diễn ra phổ biến và kéo dài.
Nhiều vụ vi phạm diễn biến phức tạp khó xử lý, trong khi chính quyền cơ sở thì buông lỏng quản lý, né tránh.
Dẫn đến việc nhiều hộ dân vi phạm an toàn lưới điện kéo dài, gây mất an toàn cho công tác quản lý, vận hành lưới điện.
Tại trạm biến áp 110 kV Quy Nhơn 2 nằm ở khu vực 1, phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Hai hộ dân ngang nhiên lấn chiếm trồng cây cối hoa màu, xây dựng công trình nhà tạm, lều quán kinh doanh ăn uống.
Công ty điện lực Bình Định đã nhiều lần phối hợp với chính quyền vận động người dân vi phạm di rời.
Tháo dỡ hoàn trả lại mặt bằng nhưng các hộ dân vi phạm đã không chấp hành. Thì toàn bộ các cái nhà dân hộ dưới đây là đã vi phạm được cái quy định. Cái thứ nhất là tự ý xây dựng trên cái đất mà không có được cấp phép xây dựng, sử dụng. Bên đơn vị cũng đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường.
Trung và các đơn vị chức năng làm việc từ năm 2014 để mà có cái biện pháp để di dời tháo dỡ, tuy nhiên đến hiện nay là vẫn chưa có hoàn thành được cái công tác này.
Việc mà ảnh hưởng tới hành lang an toàn lưới điện thì có khả năng gây ra những sự cố.
Thứ nhất là gây ngừng cung cấp điện, là mất điện chính cho cái khu vực của trung tâm thành phố Quy Nhơn.
Cái thứ hai là rất là quan trọng, tức là sẽ gây nguy hiểm cho cái tính mạng của những người dân sống ở dưới cái đường dây này.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tại Bình Định đã có 25 vụ vi phạm hành lang an toàn lưới điện.

Trong khi đó, chính quyền địa phương lại thờ ơ mỗi khi ngành điện đề nghị phối hợp giải quyết.
Khiến tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp diễn ra phổ biến và kéo dài.
Vì vậy, các ngành chức năng cần vào cuộc sớm để giải quyết tình trạng trên.